Thông tin về vụ tai nạn xe bồn xảy ra vào ngày 22 tháng 11 vừa qua tại tỉnh Bình Phước.
Công an tỉnh vừa có kết luận điều tra về vụ việc.
Theo đó, vụ tai nạn làm 6 người chết, 2 người bị thương, 19 căn nhà bị cháy.
Nhiều căn bị cháy trụi hoàn toàn, thiệt hại vật chất hơn 10 tỷ đồng.
Về nguyên nhân, công an xác định là do tài xế xe bồn Thạch Vân, còn gọi là Thạch Văn Phong.
Điều khiển xe vượt quá tốc độ cho phép khoảng 90 trên 60 km một giờ.
Và không giữ khoảng cách an toàn dẫn đến va chạm với xe ba gác rồi gây hậu quả.
Hiện công an tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Trước đó khoảng 4 giờ 30 phút sáng 22 tháng 11.
Tài xế Thạch Vân lái xe bồn chứa xăng dầu trên quốc lộ 13 hướng từ huyện Chơn Thành.
Về thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Khi chạy qua Ủy ban Nhân dân xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành khoảng 600 mét.
Ô tô này xảy ra va chạm với xe ba gác chở nước đá lạnh đi phía trước.
Vụ va chạm mạnh khiến xe bồn lao qua giải phân cách, đâm vào trụ điện bên đường rồi lật ngang.
Toàn bộ số xăng dầu trong xe tràn ra ngoài gây cháy dữ dội.
Sáu người trong nhà gần nơi xe bồn bị lật không kịp thoát ra ngoài nên đã tử nạn.